Từ đầu năm 2019 đến nay, cả nước đã ghi nhận hơn 105.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có 10 trường hợp đã tử vong. Số ca mắc có xu hướng tiếp tục gia tăng tại nhiều địa phương.
Trước tình hình này, Bộ Y tế vừa ra chỉ thị khẩn gửi các địa phương yêu cầu tăng cường công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Bước vào những tháng cao điểm của mùa dịch, cộng với diễn biến bất lợi của thời tiết.
Xen kẽ các đợt nắng nóng kéo dài và các đợt mưa lớn, làm cho muỗi truyền bệnh phát sinh và phát triển mạnh.
Theo Bộ Y tế, trong thời gian tới số ca mắc sẽ tiếp tục gia tăng và bùng phát trên diện rộng.
nếu không quyết liệt triển khai các biện pháp phòng chống.
Bộ trưởng Bộ Y tế ra chỉ thị yêu cầu giám đốc Sở Y tế các tỉnh, thành phố tăng cường giám sát.
Phát hiện sớm và xử lý triệt để các ổ dịch.
Báo cáo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố về diễn biến tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Tham mưu cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trong việc huy động mọi nguồn lực trên địa bàn tỉnh.
Để đáp ứng công tác phòng chống dịch, kiên quyết không để dịch lan rộng và kéo dài.
Bộ Y tế yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, thành phố tổ chức ba chiến dịch lớn tiêu diệt loang quăng bọ gậy.
Ngay từ tháng 7 năm 2019 đến hết năm.
Các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế phải chuẩn bị đầy đủ cơ số thuốc, trang thiết bị y tế.
Và các phương tiện cần thiết cho việc chẩn đoán và điều trị bệnh nhân sốt xuất huyết.